Theo cáo buộc, ông Nguyễn Văn Dũng là cựu lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước tp hcm.
Cùng các đồng phạm đã có nhiều sai phạm để nhóm Trương Mỹ Lan thực hiện hành vi phạm tội.
Hồ sơ vụ án thể hiện, ông này đã gây thiệt hại 606.460 tỷ đồng.
Liên quan vụ án xảy ra tại SCB, Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và các đơn vị liên quan.
Có 5 bị cáo bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị cáo gồm Nguyễn Văn Dũng, Phó Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm.
Võ Văn Thuần, Nguyễn Thị Phi Loan và Phan Tấn Trung.
Cùng là Phó Chánh Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Tín, tổ trưởng tổ giám sát.
Theo hồ sơ vụ án, hành vi của các cá nhân trên liên quan đến 4 tổ giám sát ngân hàng SCB.
2016 đến 2022. Việc thẩm định kế hoạch tái cơ cấu SCB 2015.
năm đến 2019 và đoàn thanh tra SCB năm 2022.
Quá trình điều tra, cơ quan tố tụng xác định các quy định của pháp luật và ngân hàng nhà nước.
Về công tác thanh tra, giám sát đối với SCB sẽ có 4 biện pháp.
Tuy nhiên, từ năm 2016 đến tháng 9 năm 2022, Cục 2 và Ngân hàng Nhà nước.
Chi nhánh tp hcm đã không triển khai quyết liệt các biện pháp kiểm tra, thanh tra định kỳ, đột xuất đối với SCB.
Hai đơn vị trên chỉ triển khai các biện pháp giám sát an toàn vi mô quy định.
Của pháp luật và biện pháp giám sát qua báo cáo của SCB thông qua việc thành lập các tổ giám sát.
Quá trình thực hiện biện pháp giám sát có báo cáo, khi xét thấy rủi ro, dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Tổ giám sát đề xuất lãnh đạo Cục 2 hoặc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm kiểm tra thanh tra đối với SCB.
Trong quá trình giám sát từ năm 2016 đến tháng 9 năm 2022.
Tổ giám sát đã có hơn 70 lượt văn bản báo cáo, đề xuất lãnh đạo các cấp về nội dung trên.
Đề xuất đưa SCB vào.
Diện kiểm soát toàn diện, kiểm soát đặc biệt nhưng không được lãnh đạo thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận.
Theo hồ sơ vụ án, năm bị cáo nêu trên với vai trò là lãnh đạo Cục 2.
Lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm, lãnh đạo thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp hcm.
Và tổ trưởng tổ giám sát đã ngăn chặn, cản trở việc báo cáo hoặc báo cáo không trung thực các hành vi sai phạm.
Và thực trạng tài chính rất xấu của SCB lên ngân hàng nhà nước.
Các bị cáo cũng không kiến nghị Ngân hàng Nhà nước đưa SCB vào diện kiểm soát toàn diện.
Không kiến nghị cơ quan thanh tra giám sát Ngân hàng Nhà nước thanh tra pháp nhân SCB để kịp thời xử lý các sai phạm.
Thu hẹp phạm vi thanh tra không đúng với đề xuất của tổ giám sát.
Cố ý làm trái với ý kiến chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước và cơ quan thanh tra giám sát.
Tại cuộc họp ngày 16 tháng 2 năm 2022, ông Dũng đã chỉ đạo, kết luận.
Do nguồn nhân lực của thanh tra giám sát có số lượng rất hạn chế, khối lượng công việc rất lớn.
Thời gian yêu cầu xử lý nhanh chóng.
Vì vậy, qua các nội dung nêu trên, việc thực hiện thanh tra toàn bộ khách hàng là không thể thực hiện được.
Do đó khi thanh tra cần xác định, lựa chọn khách hàng có trọng tâm.
Hồ sơ vụ án thể hiện quá trình thực hiện giám sát.
Các cá nhân trên đã nhận tiền, quà biếu của SCB vào các dịp lễ Tết.
Theo đó, ông Dũng nhận 400 triệu đồng, 15.000 USD, ông Nguyễn Văn Thuần nhận 1,8 tỷ đồng.
Ông Phan Tấn Trung nhận 1,1 tỷ đồng, Nguyễn Thị Phi Loan nhận 470 triệu.
Và Nguyễn Tín nhận 500 triệu đồng.
Theo cáo trạng, những sai phạm trên của ông Dũng và đồng phạm đã để nhóm Trương Mỹ Lan thực hiện hành vi trái pháp luật.
Khiến SCB mất thanh khoản hoàn toàn số tiền 677.200.
Trong đó, ông Dũng phải chịu trách nhiệm về thiệt hại số tiền là 606.
bốn trăm sáu mươi tỷ đồng, nợ gốc là 452.415 tỷ đồng.
Là 154.044 tỷ đồng. Những người còn lại trong nhóm này bị cáo buộc gây thiệt hại.
Cho SCB số tiền từ 216.225 tỷ đồng đến 605.356 tỷ đồng.
Liên quan tới nhóm này, nhà chức trách xác định ông Tô Duy Lâm.
Nguyên Giám đốc Ngân hàng Nhà nước chi nhánh tp hcm không can thiệp.
Không tham gia chỉnh sửa, phê duyệt nội dung báo cáo của tổ giám sát.
Nên chưa đủ căn cứ xem xét trách nhiệm hình sự.
Tuy nhiên, cơ quan tố tụng cho rằng cần kiến nghị xử lý nghiêm về mặt Đảng và chính quyền.
Đối với ông Lâm về trách nhiệm người đứng đầu để xảy ra sai phạm của cấp dưới.
Bà Trương Mỹ Lan khẳng định với luật sư, với điều kiện kinh tế, với uy tín và khả năng của bản thân.
Nếu tòa án phán quyết bị cáo phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả nào.
Bà Lan đều sẽ giải quyết được đầy đủ trọn vẹn.
Theo đó, gia đình bà chủ Vạn Thịnh Phát cung cấp danh sách hơn 10 tài sản có giá trị rất lớn.
Và không liên quan đến vụ án tới các cơ quan tố tụng để xin phương án xử lý.
Từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 29 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử.
Sơ thẩm vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Đối với 86 bị cáo.
Trong đó, bị cáo Trương Mỹ Lan là cựu chủ tịch tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị xét xử về các tội tham ô tài sản, đưa hối lộ và vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Trong vụ án này, bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát bị truy tố về các tội.
Tham ô tài sản, đưa hối lộ, quy định tại khoản 4, điều 353.
Khoảng 4 điều 364 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi, bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Mười bảy, phạt tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Quy định tại khoản 3, điều 179 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Bà Lan bị xác định có vai trò chính, gây thiệt hại cũng như chiếm đoạt hàng trăm ngàn tỷ đồng.
Của ngân hàng SCB.
Dự kiến, phiên tòa sơ thẩm sẽ diễn ra gần 2 tháng, kết thúc vào ngày 29 tháng
Từng được mệnh danh là người phụ nữ giàu nhất Việt Nam, nay phải đối diện với ba tội danh.
Trong đó có tội tham ô tài sản, với khung hình phạt cao nhất là tử hình.
Bà Trương Mỹ Lan được dư luận quan tâm và chú ý hơn cả.
Trao đổi với phóng viên, luật sư Giang Hồng Thanh, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết.
Ông là một trong năm luật sư bào chữa, bảo vệ quyền lợi hợp pháp của bà Trương Mỹ Lan.
Ngoài ông Giang Hồng Thanh, các luật sư khác bào chữa cho bà Lan gồm.
Luật sư Nguyễn Huy Thiệp.
Phan Trung Hoài, Phan Minh Hoàng và Trương Thành Đức. Luật sư Giang Hồng Thanh cho hay, ông và các đồng nghiệp được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C03.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vụ 3 và Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tạo điều kiện thuận lợi để gặp gỡ, trao đổi với bà Trương Mỹ Lan.
Sau khi kết thúc điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Tiếp tục hỗ trợ tối đa cho các luật sư trong việc sao chụp.
Nghiên cứu toàn bộ hồ sơ vụ án, thời gian không hạn chế.
Về sức khỏe của bà Trương Mỹ Lan, luật sư Thanh cho hay.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát được các cơ sở giam giữ như trại tạm giam Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Trại tạm giam Công an tỉnh Hải Dương và hiện nay là một trại tạm giam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quan tâm, chăm sóc nên sức khỏe rất tốt.
Qua ghi nhận, bà Lan mắc nhiều bệnh, phải dùng gần 10 loại thuốc mỗi ngày.
Tuy nhiên, bệnh xá và bác sĩ của trại tạm giam không lúc nào để bà Lan bị thiếu thuốc.
Khi sắp hết thuốc mà gia đình chưa kịp gửi, là trại thông báo cho luật sư gửi bổ sung.
Về tinh thần, bà Lan ổn định, vững vàng, không than phiền, đổ lỗi oán trách ai.
Bà Lan vững tin vào Đảng và Nhà nước.
Luật sư Thanh cho biết thêm, do gia đình bà Lan ở xa.
Nên cơ quan tố tụng và các cơ sở giam giữ cho phép ông Thanh thay mặt gia đình mỗi tháng.
Từ 2 đến 3 lần, gửi đồ ăn uống, nhu yếu phẩm, thuốc men cho bà.
Bà Trương Mỹ Lan rất cảm kích và gửi lời cảm ơn tới các cơ quan.
các cơ quan chức năng
Mặc dù vẫn còn một số vấn đề chưa đồng nhất với quan điểm buộc tội của cơ quan tố tụng.
Thế nhưng bà Trương Mỹ Lan bày tỏ việc tự nguyện mang tất cả tài sản hợp pháp của mình.
Cũng như vận động gia đình, kêu gọi bạn bè giúp đỡ để đảm bảo giải quyết triệt để.
Các vấn đề về tài chính, kinh tế liên quan đến hậu quả vụ án.
Trong trường hợp tòa án phán quyết bà Lan có tội và trách nhiệm bồi thường khắc phục.
Bà Lan khẳng định, với điều kiện kinh tế, với uy tín và khả năng của bản thân.
Nếu tòa án phán quyết bị cáo phải chịu trách nhiệm đối với hậu quả nào.
Bà đều sẽ giải quyết được đầy đủ, trọn vẹn.
Bà Trương Mỹ Lan chia sẻ với luật sư, không phải bây giờ và trong tình cảnh hiện nay bà mới có đề xuất này.
Trên thực tế, từ khi nhà nước có chủ trương hợp nhất ba ngân hàng yếu kém.
Thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn vào năm 2011.
Theo lời vận động của Ngân hàng Nhà nước khi đó.
Bà Lan đã dùng nhiều tài sản có giá trị hàng chục ngàn tỷ đồng của bản thân và gia đình.
Đưa vào ngân hàng bảo lãnh cho nhiều khoản nợ không phải của mình.
Để làm phương án cơ cấu các khoản cấp tín dụng yếu kém trước đó.
Tránh cho ba ngân hàng không bị đổ vỡ ảnh hưởng đến hệ thống các tổ chức tín dụng.
Gia đình bà Lan cũng cung cấp danh sách hơn 10 tài sản có giá trị rất lớn.
Và không liên quan đến vụ án tới các cơ quan tố tụng để xin phương án xử lý.
Khi các luật sư trao đổi với bà Lan về khối bất động sản khổng lồ.
Ở những vị trí đắc địa tại tp hcm về việc tại sao chưa triển khai dự án.
Bà Lan lý giải muốn lựa chọn đối tác tốt nhất về tài chính, kỹ thuật và quản trị.
Để xây dựng những công trình tầm cỡ thế giới, như tòa nhà Times Square của vợ chồng bà.
Mang lại dấu ấn cho Việt Nam, và nhất là nâng cao hình ảnh của Thành phố Hồ Chí Minh.
Là nơi dòng họ và gia đình bà nhiều đời nương náu chịu ơn.
Sắp đến ngày xét xử, bà Trương Mỹ Lan mong muốn các cơ quan tố tụng.
Xem xét một cách kỹ lưỡng, thấu đáo mọi vấn đề.
Để ban hành quyết định thấu tình đạt lý cho bà và những người khác trong cùng vụ án.
Ở vụ án này, bà Trương Mỹ Lan có hai người thân trở thành bị cáo là ông Chu Lập Cơ.
Chồng bà Trương Mỹ Lan, và Trương Huệ Vân, cháu ruột bà Trương Mỹ Lan.
Cáo trạng xác định hai người này làm theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Dẫn đến các hành vi phạm tội, gây hậu quả đặc biệt lớn.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ông Chu Lập Cơ bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay.
Cụ thể, ông Chu Lập Cơ.
Là cổ đông chính, chủ tịch hội đồng quản trị.
Giữ vai trò quyết định cao nhất tại công ty cổ phần Times Square Việt Nam.
Năm 2012, Trương Mỹ Lan đã trao đổi, thống nhất với Chu Lập Cơ và lãnh đạo ngân hàng SCB.
Về việc sử dụng tài sản ở Times Square để đảm bảo cho các khoản vay.
Theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan, Chu Lập Cơ ký các biên bản họp đại hội đồng cổ đông.
Biên bản họp hội đồng quản trị của công ty Times Square.
Chấp thuận thế chấp tài sản nhằm bảo lãnh nợ vay cho các cá nhân.
Tổ chức do bà Lan chỉ định.
Tiếp đó, Trương Mỹ Lan chỉ đạo các cá nhân tại ngân hàng SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và công ty Times Square lập các hồ sơ vay vốn khống.
Nhờ người đứng tên các khoản vay và ký khống hồ sơ, thủ tục vay vốn.
Tại cơ quan điều tra, ông Chu Lập Cơ khai nhận đã ký các thủ tục đảm bảo khoản vay.
Theo đề nghị của bà Lan.
Ông Cơ không có quan hệ với các cá nhân đứng tên vay vốn.
Không có nhu cầu vay, thế nhưng vẫn ký vào các thủ tục.
Hợp thức hóa hồ sơ vay vốn cho bà Lan.
Qua trao đổi với vợ, ông Chu Lập Cơ được đề nghị lấy tài sản dự án Times Square.
Để đảm bảo cho các khoản vay đứng tên các cá nhân.
Tổ chức do bà Lan chỉ định tại ngân hàng SCB.
Ông Chu Lập Cơ đã đồng ý, thống nhất với vợ để ký các biên bản họp đại hội đồng cổ đông.
Nghị quyết công ty Times Square chấp thuận thế chấp và gia hạn thế chấp.
Cho các khoản vay do bà Lan đề nghị tại SCB.
Bị cáo nhận thức rõ, việc ký các biên bản.
Nghị quyết của công ty Times Square.
Là thủ tục bắt buộc mới đủ điều kiện pháp lý để thế chấp, vay vốn tại ngân hàng SCB.
Từ tháng 12 năm 2012 đến tháng 12 năm hai nghìn mười bảy.
Chu Lập Cơ đã giúp Trương Mỹ Lan hợp thức hóa hồ sơ vay vốn khống.
Để giải ngân số tiền vay tại ngân hàng SCB cho 73 khoản vay của 67 khách hàng.
Tổng số tiền giải ngân là 29.441 tỷ đồng.
Thời hạn vay vốn 5 năm.
Toàn bộ số tiền vay vốn được sử dụng cho mục đích riêng của Trương Mỹ Lan. Đến ngày 17 tháng.

Tổng nghĩa vụ các khoản nợ do Chu Lập Cơ ký hợp thức thủ tục còn 46 khoản vay.
Với tổng cộng dư nợ là 39.217 tỷ đồng.
Sau khi đối trừ với giá trị các tài sản đảm bảo, khoảng 30.000 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định ông Chu Lập Cơ đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số tiền 9.116 tỷ đồng.
8 tỷ đồng tiền thiệt hại, hơn 42 bị hại.
Cùng với đó là số tiền hối.
Lớn nhất từ trước tới nay, cho thấy tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Của vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Những sai phạm trong vụ án này diễn ra trong thời gian dài.
Liên quan nhiều đơn vị và không ít cá nhân liên đới cho thấy.
Những thủ đoạn thao túng của một cá nhân đối với toàn bộ hoạt động của một ngân hàng.